Thưa quý vị, dự báo trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và lễ hội Xuân 2024, mật độ giao thông sẽ tăng rất cao, nguy cơ mất trật tự an toàn giao thông rất lớn.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có công điện về tăng cường các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và lễ hội xuân 2024.
Trong công điện, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng Bộ Công an quyết liệt chỉ đạo công an các đơn vị địa phương đẩy mạnh tuyên truyền, hướng dẫn người dân tham gia giao thông nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Triển khai các phương án tuần tra kiểm soát chặt chẽ, xử lý nghiêm minh đối với tất cả các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là trên đường bộ, nhất là các tuyến đường cao tốc.

Phương tiện thủy chở quá vạch, dấu mớn, nước an toàn, phương tiện không đăng ký, đăng kiểm, không bảo đảm an toàn kỹ thuật, không trang bị dụng cụ cứu sinh, cứu đắm, người điều khiển phương tiện không có giấy phép lái xe, bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn.
Cũng tại công điện, Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Cục Đường bộ Việt Nam có giải pháp siết chặt kiểm soát phương tiện kinh doanh vận tải thông qua thiết bị giám sát hành trình và xử lý kịp thời đối với các phương tiện vi phạm.
Các cơ quan đơn vị trực thuộc các sở giao thông vận tải và các đơn vị kinh doanh vận tải có phương án bảo đảm năng lực vận tải, chất lượng và an toàn đối với hoạt động vận tải hành khách, hàng hóa, nhất là dịch vụ vận chuyển hành khách bằng đường bộ, đường thủy và đường hàng không trong dịp Tết. Chú trọng đối với cảng hàng không quốc tế Tân.

Bán kính cong hẹp, tầm nhìn hạn chế. Bảo đảm hệ thống thu phí điện tử không dừng hoạt động thông suốt, phối hợp với các cơ quan liên quan triển khai ngay phương thức thu phí điện tử không dừng tại các trạm thu phí cảng hàng không, sân bay, không để xảy ra ùn tắc giao thông tại các trạm thu phí và khẩn trương hoàn thành nâng cấp, sửa chữa, bảo trì các tuyến giao thông trọng điểm trong đô thị và trả lại lòng đường phục vụ nhân dân đi lại, hoàn thành một tuần trước kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.

Trước diễn biến của thị trường thời điểm giáp Tết, lãnh đạo Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo quyết liệt các đội quản lý thị trường tăng cường công tác nắm tình hình địa bàn để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về giá, kinh doanh hàng hóa nhập lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, không đảm bảo an toàn thực phẩm và các hành vi gian lận khác. Đồng thời chú trọng kiểm tra các mặt hàng thiết yếu như xăng dầu, lương thực, thực phẩm, kiểm soát các giao dịch thương mại điện tử, các trang mạng xã hội, xử lý nghiêm các hành vi.
Kinh doanh hàng giả, hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ, hàng nhập lậu trong thương mại điện tử.
Khép lại mục điểm báo ngày hôm nay là bài viết Hà Nội mở đường riêng cho xe đạp, khuyến khích sử dụng phương tiện xanh trên báo Kinh tế và Đô thị.
Bài viết ghi nhận thực tế trong những năm gần đây, số lượng phương tiện cá nhân ở Hà Nội tăng với tốc độ chóng mặt, tạo ra sức ép lớn cho giao thông đô thị ở Hà Nội.
Gây ra tình trạng ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường và khiến hệ thống giao thông đô thị rối loạn, đặc biệt là trong giờ cao điểm.
Nhằm giải quyết các vấn đề nêu trên, Hà Nội đang tập trung ưu tiên phát triển phương tiện công cộng, trong đó có xe đạp.
Theo đánh giá, xe đạp là phương tiện giao thông dễ tiếp cận, an toàn, tốt cho sức khỏe con người và thân thiện với môi trường.
Ưu tiên sử dụng xe đạp làm phương tiện giao thông hàng ngày là một chiến lược hiệu quả với chi phí thấp, giúp thành phố đạt được mục tiêu tăng trưởng xanh.